Tại Hà Nội đã diễn ra đêm nhạc thể nghiệm với tên gọi Biên giới mờ.
Đây là cuộc đối thoại giữa thế hệ nghệ sĩ trẻ Việt Nam với các nghệ sĩ đến từ Viện Âm nhạc của Pháp.
Tìm kiếm những âm thanh và kỹ thuật biểu diễn mới trên các nhạc cụ và vật dụng quen thuộc.
Là một trong những yếu tố mang lại sự thú vị cho đêm nhạc.
Biên giới mở có sự góp mặt của nhiều gương mặt triển vọng của dòng nhạc dân tộc.
Như Nguyễn Thùy Dung, Nguyễn Thanh Huyền, Hà Thúy Hằng.
Trong đêm nhạc, các nghệ sĩ Việt Nam và Pháp đã giới thiệu những sáng tác mới nhất của chính mình.
Mang đến cho công chúng những trải nghiệm thú vị.
Mặc dù âm nhạc thể nghiệm đã có mặt tại Việt Nam được khoảng 2 thập kỷ.
Nhưng số lượng nghệ sĩ theo đuổi dòng nhạc này vẫn còn khá ít.
Vì vậy, đây là cơ hội để khán giả Việt Nam khám phá nét mới lạ độc đáo của âm nhạc thể nghiệm.
Từ đó thấy được rõ nét hơn xu hướng của các nghệ sĩ thể nghiệm trong bối cảnh âm nhạc hiện nay.